Ly y tế tạm thời, Lê Minh Tài đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận đăng 28 bài viết và 9 đoạn video clip.
Lên mạng xã hội nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín của lãnh đạo tỉnh Cà Mau.
Cơ quan phòng chống dịch gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Minh Tài 1 năm tù giam.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy, đối tượng Võ Văn Linh chú huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, khi đến số nhà K781 Trần Cao Vân.
Tổ công tác đã vây bắt thành công đối tượng cùng vật chứng là một xe máy vừa trộm cắp được.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy khác tại Quảng Ngãi.
Đối tượng Nguyễn Quang Huỳnh trú tại thành phố Thái Nguyên là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên bắt giữ.
Nguyễn Quang Huỳnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định truy nã.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2020 về tội mua bán trái phép chất ma túy với số lượng là 5 bánh heroin.
Đối tượng bỏ trốn ra nước ngoài rồi sau đó quay trở lại lẩn trốn trong nước một thời gian.
Khi về địa bàn tỉnh Thái Nguyên thì bị bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp tục điều tra theo quy định.
Một tụ điểm đánh bạc gồm 18 đối tượng trên địa bàn phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Vừa bị công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an đã thu giữ 3 hột xí ngầu và nhiều bộ bài tây loại 52 lá.
Bộ dụng cụ dùng lắc tài xỉu và hơn 70 triệu đồng tiền mặt tại nơi đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng công an còn tạm giữ 15 chiếc xe mô tô, 20 điện thoại di động.
Và số tiền hơn 170 triệu đồng khám xét trên người các đối tượng.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Thức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương.
Xã Trương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định.
Truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình, cùng có hộ khẩu thường trú.
Tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an